Tại Hà Nội đã diễn ra hội thảo khởi nghiệp sáng tạo và chính sách thúc đẩy hệ sinh thái khởi nghiệp sáng tạo thủ đô.
Tại hội thảo, Sở Kế hoạch và Đầu tư Hà Nội cũng đã công bố đề án hỗ trợ khởi nghiệp sáng tạo.
Và các chính sách thúc đẩy khởi nghiệp sáng tạo trên địa bàn thành phố Hà Nội giai đoạn hai nghìn hai mươi.
Đề án tập trung hỗ trợ tăng cường đẩy mạnh truyền thông khởi nghiệp sáng tạo và xây dựng văn hóa khởi nghiệp.
Hình thành cổng thông tin khởi nghiệp sáng tạo của thành phố, hỗ trợ kinh phí để xây dựng và tổ chức triển khai.
Thực hiện các hoạt động truyền thông cho hệ sinh thái khởi nghiệp sáng tạo.
Bên cạnh đó, đề án cũng tập trung phát triển nguồn nhân lực cho khởi nghiệp sáng tạo bằng cách hỗ trợ kinh phí đào tạo.
Phát triển cơ sở hạ tầng, kỹ thuật, mặt bằng cho hoạt động khởi nghiệp sáng tạo, thúc đẩy hoạt động khởi nghiệp sáng tạo.
Liên kết kết nối hệ sinh thái khởi nghiệp sáng tạo như tổ chức Ngày hội khởi nghiệp TechFest, Ngày hội công nghệ TechSmart.
Đồng thời hỗ trợ ứng dụng chuyển giao công nghệ và sản xuất thử nghiệm, thương mại hóa sản phẩm, hỗ trợ tài chính và thúc đẩy hoạt động đầu tư cho khởi nghiệp sáng tạo.
Kiến tạo môi trường để thu hút đầu tư, khai thác tối đa các nguồn lực của xã hội, hình thành trung tâm đổi mới sáng tạo và khởi nghiệp Hà Nội với vai trò kết nối, dẫn dắt hệ sinh thái khởi nghiệp sáng tạo.